Liên quan tới câu chuyện dân gian về việc thả cá chép đỏ để tiễn ông Công ông Táo lên chầu trời.
Tuy nhiên, đi liền với câu chuyện này là việc người dân xả thải ra sông hồ với một lượng lớn túi ni lông gây ô nhiễm môi trường.
Trong 3 ngày từ ngày 21 đến ngày 23 tháng Chạp, một nhóm những người yêu môi trường đã tổ chức hoạt động.
Chung tay giữ sạch nhiều sông hồ ở Hà Nội.
Ngay từ sáng sớm, James Joseph Kendall cùng nhóm giữ sạch Hà Nội, Keep Hà Nội Clean đã có mặt.
Ở chân cầu Chương Dương để chuẩn bị dụng cụ cho hoạt động tuyên truyền, nâng cao ý thức cho người dân.
Không vứt túi ni lông khi thả cá, cũng như trực tiếp thu gom rác thải từ nhựa và ni lông ở khu vực ven sông Hồng.
Đây là năm thứ ba triển khai, chương trình đã thu hút được nhiều người tham gia, không phân biệt quốc tịch hay độ tuổi.
Lê Quỳnh Chi lần đầu tham gia vào hoạt động dọn rác, cũng như nhiều bạn trẻ hiện nay.
Chị mong muốn bằng hành động có thể giữ gìn cho môi trường sống sạch hơn.
Xung quanh mình thì người ta cũng.
Người dân cũng vứt rác ra và cũng không có ý thức để bảo vệ môi trường.
Chính vì thế mà mình cảm thấy là mình cũng có một cái phần trách nhiệm trong đấy.
Mình muốn tham gia một cái chương trình mà nó thực tế.
Một cái nhóm nào đấy thực tế mà bảo vệ môi trường cũng như là làm sạch môi trường.
Trong 3 ngày diễn ra chương trình, nhóm giữ sạch Hà Nội sẽ chia thành từng tốp nhỏ.
Tại các khu vực ven sông Hồng và trên các cầu Chương Dương, Long Biên.
Các nhóm có nhiệm vụ nhắc nhở người dân thả cá không thả túi ni lông.
Sau đó thu gom túi ni lông vào chỗ quy định.
Sau 3 năm triển khai, những hành động tưởng chừng nhỏ bé của nhóm.
Đã dần thay đổi ý thức và hành vi của người dân.
Mọi năm thì như những năm trước thì khi mà cái ý thức nó chưa được tốt.
Thì vẫn hay vứt rác, vứt túi ni lông ngay tại chỗ.
Còn hiện tại như năm nay thì khi mà cũng xem báo chí cũng như TV.
Nó tuyên truyền về những tác hại của túi ni lông trong môi trường.
Thì cũng sau khi thả thì cũng giữ lại túi ni lông và vứt vào nơi quy định.
Thực ra đây là một cái hành động em nghĩ là rất là tốt và nên được nhân rộng ra.
Bởi vì hiện tại thì Việt Nam thì mức xả rác cũng như là các cái phong tục.
Của người Việt vẫn còn rất là nhiều, cho nên là mình nên có những cái hoạt động như thế.
Để tuyên truyền được cho cái nhận thức của người dân được tốt hơn.
Về vấn đề bảo vệ môi trường.
Để những kỳ vọng về một năm mới tốt đẹp của nhân dân được như mong muốn.
Nhóm Giữ sạch Hà Nội đã gửi thông điệp chung.
Về bảo vệ môi trường nhân ngày lễ ông Công ông Táo.
Ông Táo.
Thích cưỡi túi ni lông.
Ông Táo thích cưỡi cá chép thôi.
Một khẩu hiệu nữa là đừng để Táo Quân mang rác lên chầu.
Trong 3 ngày diễn ra chương trình sẽ có hơn 150 tình nguyện viên tham gia tuyên truyền.
Nâng cao ý thức cho nhân dân về việc hạn chế vứt túi ni lông khi thả cá.
Số túi ni lông tiếp nhận sẽ được thống kê và làm sạch.
Sau đó chuyển đến nhà máy tái chế tại Hưng Yên.